Nhằm tiếp tục chuỗi chương trình hỗ trợ người có hoàn cảnh khó khăn trong xã hội bị ảnh hưởng trực tiếp bởi dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố.
Thì sáng nay ngày 5 tháng 5, chương trình chợ nhân đạo đã khai mạc tại Hà Nội.
Khi đến phiên chợ đặc biệt này, người mua và người bán sẽ giao dịch với nhau bằng những nụ cười ấm tình người, những đồng cảm, sự sẻ chia trong dịch bệnh.
Tại phiên chợ, ban tổ chức bố trí các gian hàng là những mặt hàng khác nhau như gạo, mì tôm, dầu ăn, rau sạch.
Người đến tham dự sẽ được phát phiếu để đổi nhận hàng tại mỗi gian hàng.
Dự kiến 400 suất quà là những nhu yếu phẩm, lương thực sẽ được phát miễn phí tại phiên chợ dành tặng cho người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố.
Chương trình là hoạt động của Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội nhằm hưởng ứng tháng nhân đạo năm 2020 và tập trung vào các hoạt động chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Hướng tới một cộng đồng khỏe mạnh đẩy lùi dịch bệnh, cũng như các hoạt động hướng tới những người có hoàn cảnh khó khăn, người yếu thế trong xã hội, người bị ảnh hưởng trực tiếp bởi dịch bệnh.